Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ Tư, ngày mùng 3 tháng 11.
Và chúng tôi sẽ điểm qua một số thông tin thời tiết đáng chú ý.
Chị Nhung này, thời tiết tại thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh miền Bắc thì đã mưa ẩm cả một tuần trời.
Và quần áo thì rất là lâu khô, đi lại thì khó khăn.
Không biết là thời tiết ngày hôm nay thì có gì thay đổi không ạ?
Vâng, đương nhiên là mưa liên tục trong nhiều ngày đã ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta.
Tuy nhiên thì thời tiết ngày hôm nay sẽ có những dấu hiệu tích cực hơn.
Bởi mưa nhỏ rải rác được dự báo là chỉ còn xảy ra trong nốt buổi sáng sớm nay. Từ trưa chiều trời sẽ tạnh ráo hơn.
Mặc dù là nắng chưa có khả năng xuất hiện nhưng nhiệt độ cũng sẽ tăng lên mức là 24 hai mươi bảy độ.
Tiết trời ấm hơn đôi chút.
Và tiếp đó sang đến ngày mai và ngày kia, nắng sẽ xuất hiện nhiều hơn nữa và nhiệt độ cũng tăng thêm.
Chị Hạnh cũng như là quý vị khán giả có thể tranh thủ thời tiết này.
Để chúng ta dọn dẹp nhà cửa, hong phơi quần áo.
Và bên cạnh đó thì việc đi lại của chúng ta cũng sẽ dễ dàng hơn.
Vâng, quả là một thông tin khá là tích cực trong một ngày mới.
Những thông tin thời tiết đáng chú ý hơn thì chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong phần sau.
Còn bây giờ sẽ là phần tin tức chúng tôi vừa cập nhật.